Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Mới đây, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Vừa giải cứu thành công một bé trai bị kẹt giữa khe tường hẹp của hai ngôi nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các chiến sĩ đã nhanh chóng phá tường và giải cứu nạn nhân ra ngoài an toàn.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 7, một người đàn ông trình báo về cháu trai 14 tuổi bị tự kỷ.
Đi ra khỏi nhà từ 14 giờ chưa thấy về. Sau khi tiếp nhận tin báo, công an phường Cổ Nhuế 1 cùng gia đình.
Đã tiến hành tìm kiếm cháu bé, phát loa thông báo, đồng thời cùng gia đình tỏa đi tìm kiếm.
Đến khoảng 16 h ngày 20 tháng 7, lực lượng công an cùng gia đình đã phát hiện cháu bị kẹt.
Tại khay tường giữa nhà số 43 và 45 ngõ 581 đường Phạm Văn Đồng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường và giải cứu cháu bé.
Hiện trường là khe tường hẹp chỉ khoảng hơn 20 cm và cháu bé bị kẹt nghiêng không di chuyển được.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã dùng máy tách bê tông thao tác vừa đủ độ để không làm chấn động mạnh.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của cháu. Sau thời gian nỗ lực, tổ công tác đã đục phá bức tường.
Cứu cho bé thành công và an toàn đưa đi cấp.